Chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống.
Cập nhật tin tức mới nhất về tình dịch COVID-19.
Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh đang từng bước nới lỏng giãn cách xã hội.
Sau một thời gian dài thắt chặt biện pháp, ai ở đâu ở yên đó.
Hơn một tháng mở cửa, nhiều loại hình dịch vụ được phép mở trở lại.
Cuộc sống của người dân cũng đã dần trở lại bình thường.
Mở cửa tất yếu đối diện với rủi ro.
Nhưng điều đáng mừng từ đó đến nay, các chỉ số về số ca mắc mới và số ca tử vong.
Tại tp hcm có chiều hướng giảm đáng kể.
Đồng thời tỷ lệ tiêm chủng vaccine của thành phố có chiều hướng tăng theo thời gian.
Tuy nhiên, đó là những dấu hiệu tích cực nhất kể từ khi đợt dịch lần thứ tư bùng phát tại đây.
Trên cổng thông tin COVID-19 tp hcm, biểu đồ số mắc mới liên tục đi xuống.
Cụ thể, ngày 1 tháng 10, số ca mắc của thành phố được công bố là 3.670 ca.
Đây cũng là ngày có số ca ghi nhận cao nhất trong hơn một tháng qua khi thành phố mở cửa.
Kể từ đó, chỉ có 4 ngày số ca mắc vượt ngưỡng 2.000.
17 ngày số ca mắc trên 1 ca.
Còn lại có 9 ngày số ca mắc giảm duy trì ở mức ba con số, dưới 1 ca.
Đặc biệt có ngày gần đây nhất, số ca mắc giảm xuống còn 687 ca.
Tương tự số ca tử vong cũng giảm sâu.
Trong suốt đợt dịch thứ tư, có ngày cao điểm, tp hcm ghi nhận 340 ca tử vong.
nay còn 21 ca.
Từ ngày 31 tháng 10.
Trong hơn một tháng qua, chỉ duy nhất một ngày mùng 1 tháng 10, số ca tử vong ở mức ba con số.
Còn lại được kéo giảm chỉ còn hai con số.
Và càng có chiều hướng giảm dần theo thời gian.
Về tỷ lệ tiêm vaccine cho người trên mười tám.
Tuổi. Tính đến ngày 1 tháng 10, toàn thành phố đã tiêm được 10 791.
Một sáu trăm bốn mươi chín mũi, trong đó 6 896 169 người tiêm mũi 1, 95,8.
Và 3 895 480 người tiêm mũi hai, 54%.
Sau một tháng đẩy mạnh tiêm chủng, đến ngày 2 tháng mười một.
Toàn thành phố đã tiêm được 13 436 957 mũi.
Trong đó có 7 699 178 người tiêm mũi một, đạt trên 100%.
Và 5 737 779 người tiêm mũi hai, sấp xỉ.
Tỷ lệ tiêm chủng cho các đối tượng nguy cơ như người cao tuổi.
Người có các bệnh lý nền của thành phố cũng tăng theo thời gian.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng là địa phương đầu tiên.
Trên cả nước triển khai tiêm chủng cho trẻ từ mười hai đến mười bảy tuổi.
Hiện các quận huyện đang trong giai đoạn tiêm vét mũi một.
Ước tính sẽ có 780 trẻ được tiêm vaccine trong đợt này.
Bên cạnh đó, suốt thời gian qua, nếu dựa vào các tiêu chí được Bộ Y tế hướng dẫn.
Thì thành phố Hồ Chí Minh trải qua đủ các cấp độ dịch.
Từ nguy cơ rất cao, vùng đỏ, nguy cơ cao, vùng cam, nguy cơ trung bình, vùng vàng.
Và nay đang dần tiệm cận với vùng xanh, bình thường mới.
Theo báo cáo của ngành y tế tp hcm.
Tính đến ngày 1 tháng 11, toàn thành phố đã đạt và duy trì ở cấp độ 2, nguy cơ trung bình.
Trong kết quả đánh giá cấp độ dịch covid mười chín.
Điều đặc biệt, cấp độ này đã duy trì trong suốt nửa tháng qua.
Dù mở cửa nhiều hoạt động, loại hình dịch vụ.
Hiện toàn thành phố có 13 trên 22 địa phương đạt cấp độ 1 vùng xanh, trạng thái bình thường mới.
Còn ở cấp phường xã, thị trấn cũng đã có 207 trên 312 địa phương đạt cấp 1.
Không có địa phương nào rơi vào cấp 4 nguy cơ rất cao.
Dự kiến số địa phương tiệm cận trạng thái bình thường mới sẽ ngày càng mở rộng trong thời gian tới.
Thưa quý vị, các ca mắc và tử vong đã có chiều hướng giảm trong những ngày qua.
Đang là dấu hiệu vô cùng tích cực tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, theo số liệu mới đây nhất, lượng F0 nặng phải vào trung tâm điều trị COVID-19.
Bệnh viện Quân y 175 tăng gần gấp đôi trong 5 ngày qua.
Lượng F này là bệnh nhân cũ được chuyển đến từ các bệnh viện giã chiến đang giải thể.
Và các F0 mới được phát hiện tại cộng đồng, cũng như các chùm ca gia đình, doanh nghiệp hay công ty.
Còn ca mắc không còn nặng như những ngày đầu.
Với việc mở cửa ngày càng rộng các loại hình dịch vụ, các cơ sở sản xuất đi vào hoạt động trở lại.
và lao động trở lại tp hcm làm việc tăng cao.
Các chuyên gia dự báo số ca mắc tại thành phố có thể sẽ gia tăng nhưng không đáng lo ngại.
Chia sẻ rõ hơn về vấn đề này, Phó giáo sư tiến sĩ Tăng Chí Thượng, Giám đốc Sở Y tế tp hcm nhận định.
Số f chưa giảm mạnh xuất phát từ việc các khu công nghiệp, nhà máy cho hoạt động trở lại.
Tiến hành xét nghiệm cho công nhân trước khi đi làm.
Từ các ca f này phát sinh một số chùm ca mắc tại gia đình, công ty hoặc xí nghiệp.
Tuy vậy, đa phần không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Số ca chuyển nặng từ nhóm này gần như chưa ghi nhận.
Tất nhiên không vì thế mà quá chủ quan.
Nhưng rõ ràng tỷ lệ bao phủ vaccine của người dân thành phố đang là một lợi thế.
Là căn cứ để an tâm hơn, có áo giáp bảo vệ nhận định, ông Thượng khẳng định.
Còn tại một số bệnh viện điều trị covid mười chín, theo Sở.
Y tế tp hcm, số ca bệnh có tăng chủ yếu xuất phát từ việc dồn bệnh.
Tức phát sinh sau khi tp hcm quyết định tạm dừng hoạt động các bệnh viện giã chiến.
Trả lại công năng ban đầu cho một số bệnh viện.
Ngoài ra khi dịch bớt căng thẳng, một số f có nhu cầu được vào bệnh viện.
Để được chăm sóc, điều trị tốt hơn thay vì ở nhà.
Bác sĩ Phạm Thanh Việt, trưởng phòng kế hoạch tổng hợp Bệnh viện Chợ Rẫy.
Kiêm hỗ trợ quản lý bệnh viện hồi sức covid mười chín tp Thủ Đức.
Khẳng định riêng tại bệnh viện Chợ Rẫy, số ca chuyển vào điều trị tầng 3 chỉ tăng vài ca.
Chưa ghi nhận dấu hiệu đột biến.
Trong khi đó, ở Bệnh viện Hồi sức Thủ Đức vẫn duy trì số ca nặng đang hồi sức điều trị lâu nay.
Việc bệnh viện tuyến trên không còn bị dồn bệnh, số ca chuyển nặng nhập viện không tăng.
Chứng tỏ hiệu quả của vaccine và các túi thuốc điều trị tại nhà.
Hoặc ở các tầng dưới đang phát huy tác dụng, bác sĩ Việt đánh giá.
Theo nhận định của Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Văn Dũng.
Trưởng khoa Y tế công cộng Trường Đại học Y Dược Tp hcm cho rằng.
Trong điều kiện mở cửa, nhưng số ca mắc, số ca tử vong của tp hcm được kéo giảm đáng kể.
Chứng tỏ các biện pháp phòng chống dịch của thành phố đang phát huy hiệu quả tốt.
Và khẳng định việc mở cửa là bước đi đúng hướng.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa y tế công cộng.
Trường Đại học Y Dược tp hcm cũng chia sẻ.
Khi xác định sống chung với covid mười chín và chấp nhận mở cửa phát triển kinh tế.
Thì thành phố không còn phòng thủ 100%, không còn nằm trong pháo đài.
Nhưng các chỉ số cho thấy dịch đang được kiểm soát tốt.
Phù hợp với tình hình của các quốc gia mới tiêm chủng.
Tỷ lệ ca mắc trong một tuần trên 100.000 dân của thành phố hiện tương đương với Pháp.
Một quốc gia đang được đánh giá có kết quả chống dịch tốt.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng phân tích và khuyến cáo người dân.
Không vì thế mà chủ quan, bởi hiệu quả của vaccine theo thời gian sẽ giảm dần.
Dự báo tình hình mới, Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng cho rằng.
Trong bối cảnh dịch ở các tỉnh xung quanh có chiều hướng bùng phát.
Số người quay trở lại tp hcm học tập lao động tăng.
Nên số ca mắc, tử vong của tp hcm có thể tăng.
Nhưng không đáng kể và không quá ảnh hưởng nghiêm trọng.
Tuy vậy, bên cạnh duy trì các biện pháp chống dịch.
Thành phố cần tiếp tục giáo dục cho người dân về ý thức tuân thủ.
Các biện pháp phòng chống dịch nhằm duy trì hiệu quả này.
Thành phố Hồ Chí Minh cơ bản tạm ổn, còn các địa phương tình hình khá căng thẳng.
Do đó theo tôi, thành phố cần chia sẻ cho các tỉnh về phương tiện, nhân lực chống dịch.
Và đặc biệt là vaccine, bác sĩ Dũng nói.
Hiện ngành y tế tp hcm đang tích cực cử nhân lực.
Trang bị máy móc hỗ trợ các tỉnh miền Tây, Tây Nguyên chống dịch.
Trong đó, Bệnh viện Chợ Rẫy và Bệnh viện Thống Nhất.
Đã chia sẻ 47 liều vaccine các loại cho tỉnh Bạc Liêu.
Sở Y tế tp hcm vừa có văn bản gửi Ủy ban nhân dân quận, huyện, thành phố Thủ Đức và Trung.
Tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm HCDC.
Về hướng dẫn tạm thời thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Đối với người đến về tp hcm từ các địa phương khác.
Trong đó, Sở Y tế nêu rõ, về nguyên tắc không chỉ định xét nghiệm covid mười chín.
Đối với việc đi lại của người dân, chỉ thực hiện xét nghiệm đối với trường hợp.
Đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc cách ly y tế vùng, phong tỏa.
Và các trường hợp nghi ngờ hoặc có chỉ định điều tra dịch tễ.
Từ địa bàn có dịch ở cấp độ ba.
Sở Y tế thành phố cũng cho biết.
Trong những ngày qua, kết quả giám sát người dân từ các tỉnh, thành phố khác.
Trở về thành phố của HCDC đã ghi nhận nhiều trường hợp mắc covid mười chín.
Do đó, sở đề xuất ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín thành phố.
Yêu cầu các quận, huyện, thành phố Thủ Đức tăng cường giám sát.
Đối với người dân từ các tỉnh, thành phố khác đến thành phố Hồ Chí Minh.
Để bảo vệ thành quả phòng chống dịch của thành phố.
Đồng thời tạo điều kiện khôi phục sản xuất, kinh doanh, phát triển kinh tế xã hội.
Đưa đời sống sinh hoạt của người dân dần trở lại.
Trạng thái bình thường mới trong giai đoạn thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng ra soát tiền sử tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Của người dân từ các tỉnh thành khác trở về cư trú trên địa bàn.
Tổ chức tiêm chủng ngay cho người chưa được tiêm đầy đủ.
Ưu tiên tiêm cho người từ 50 tuổi trở lên, người có bệnh nền, phụ nữ có thai.
Người lao động làm việc tại các khu cụm công nghiệp.
Lực lượng chức năng tăng cường truyền thông, vận động người dân khai báo y tế.
Với trạm y tế địa phương ngay khi trở về tp hcm từ các tỉnh thành phố khác.
Để được hướng dẫn theo dõi sức khỏe, xét nghiệm covid mười chín theo đúng quy định.
Quý vị thân mến, hơn một tháng từng bước nới lỏng giãn cách xã hội.
Sau thời gian dài thắt chặt để phòng chống COVID-19.
Thành phố Hồ Chí Minh đã dần mở cửa trở lại, đưa cuộc sống trở về trạng thái bình thường mới.
Vừa phòng chống dịch, vừa khôi phục nền kinh tế.
Tuy nhiên, người dân vẫn không nên chủ quan, tránh những diễn biến xấu của dịch có thể xảy ra.
những thông tin vừa rồi đã kết lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.